Tại Hà Nội, Bảo tàng Hà Nội phối hợp với nhóm sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Tổ chức khai mạc triển lãm Nghe nhìn, Em không sợ, sức mạnh siêu chiến binh.
Đồng hành cùng các bệnh nhân ung thư.
Triển lãm là sự kiện lớn trong dự án cùng tên nhằm mục đích đồng hành cùng các bệnh nhi.
Trong hành trình chiến đấu với căn bệnh ung thư.
Các tác phẩm được trưng bày tại triển lãm là những câu chuyện ghi lại hành trình sinh tử.
Cũng như quá trình hiện thực hóa ước mơ của các bệnh nhi ung thư.
Nhóm sinh viên báo chí đã trực tiếp trò chuyện, tìm hiểu và ghi lại những khoảnh khắc.
Quý giá đó qua những bức ảnh, thước phim.
Triển lãm không chỉ là món quà dành tặng các em và gia đình mà còn mong muốn khơi gợi.
Ở khán giả cảm xúc lắng đọng về những đứa trẻ dũng cảm và lạc quan trong nghịch cảnh.
Triển lãm Em không sợ sức mạnh siêu chiến binh sẽ kéo dài từ ngày 22 tháng 11.
Đến ngày 29 tháng 11 năm 2019 tại tầng 4 Bảo tàng Hà Nội, đường Phạm Hùng.
Phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố.